Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã chỉ đạo các đơn vị điện lực lên kế hoạch huy động mọi nguồn lực.
Để bảo đảm hệ thống điện được vận hành ổn định, an toàn, hỗ trợ người dân phòng chống dịch.
Những ngày này, người dân thực hiện cách ly xã hội nên đa số ở nhà.
Nhu cầu sử dụng điện khu vực sinh hoạt dự kiến tăng cao.
Ngoài việc ưu tiên cấp điện cho các bệnh viện, cơ sở y tế, đơn vị phục vụ phòng chống dịch.
Các đơn vị điện lực còn tăng cường lực lượng ứng trực xử lý sự cố, bảo đảm cung cấp điện đầy đủ cho người dân. Tôi đã lập phương án đảm bảo điện phổ biến đến từng cán bộ công nhân viên.
Tăng cường công tác thực hiện đảm bảo điện, kiểm tra tất cả các đường dây để không để xảy ra mất điện trên địa bàn. Và đặc biệt trên địa bàn chúng tôi thì có bệnh viện Bạch Mai là đơn vị tuyến cuối của y tế miền Bắc, nên chúng tôi cũng đã sẵn sàng để đảm bảo điện cho bệnh viện Bạch Mai trong mọi tình huống. Tại một số khu vực nhu cầu phụ tải tăng lên nhanh chóng.
Ngành điện đã tăng cường công suất máy biến thế, chống quá tải.
Bảo đảm cung ứng đủ điện để người dân chấp hành việc ở nhà.
Hạn chế đi lại theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt trong vận hành lưới điện thì đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong việc điều hành, thao tác lưới điện từ xa. Khi mà diễn biến dịch ngày càng phức tạp thì chúng tôi đã phân thành hai khối. Khối thứ nhất là bao gồm các chiến sĩ là trực tiếp điều hành lưới điện của thủ đô, cách ly hoàn toàn với bên ngoài. Còn khối thứ hai thì chúng tôi tiến hành là dự phòng cho khối thứ nhất và làm việc từ xa, đồng thời là hỗ trợ các cái dữ liệu để cho khối thứ nhất là hoàn thành tốt.
Bên cạnh đó, nhằm đảm bảo an toàn.
Ngành điện cũng khuyến khích người dân tăng cường sử dụng các dịch vụ trực tuyến.
Để tránh nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho bản thân và cộng đồng.